Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, vào sáng mùng 5 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của ông Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh, Tề Trí Dũng, cựu Tổng giám đốc IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco và 18 người liên quan đến các sai phạm xảy ra tại Sadeco. Phiên tòa dự kiến kéo dài đến ngày 13 tháng 5 do thẩm phán Trần Thị Thu Thủy làm chủ tọa.
Sáng ngày 5 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh mở phiên phúc thẩm xem xét kháng cáo bản án 10 năm tù của ông Tất Thành Cang.
Bị tuyên phạm tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự 2015.
Cụ thể, cựu Phó Bí thư Thành ủy Tất Thành Cang đã kháng cáo đề nghị tòa phúc thẩm xem lại mức án 10 năm tù.
Vì quá nặng và có nhiều tình tiết chưa đúng.
Tuy nhiên, đồng phạm của ông Tất Thành Cang có đơn xin hoãn phiên tòa do mắc COVID-19.
Nên phiên tòa phải dừng lại để đảm bảo quyền và lợi ích cho bị cáo.
Cụ thể, 9 giờ 15, quá trình làm thủ tục, hội đồng xét xử cho biết vừa nhận được đơn xin hoãn phiên tòa của bị cáo Nguyễn Trường Bảo Khánh.
Cựu thành viên Hội đồng thành viên IPC do bị cáo đang mắc COVID-19.
Ngoài ra, công ty Nguyễn Kim vắng mặt tại phiên tòa.
Sau khi xem xét, hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa để đảm bảo quyền lợi cho bị cáo Khánh và công ty Sadeco.
Do kháng cáo của Sadeco liên quan đến công ty Nguyễn Kim.
Phiên tòa sẽ được mở lại và thông báo sau.
Bản án sơ thẩm xác định, với vai trò là Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm.
Ông Tất Thành Cang đã có bút phê đồng ý vào tờ trình số 1148 của Văn phòng Thành ủy phát hành 9 triệu cổ phần.
Có giá 40.000 đồng một cổ phần cho công ty Nguyễn Kim.
Đây là cơ sở để ông Tề Trí Dũng và các cá nhân có chức vụ tại Sadeco, IPC và người đại diện vốn căn cứ đề nghị.
Của công ty Nguyễn Kim về việc mua cổ phần của Sadeco để trở thành cổ đông chiến lược đã thực hiện các thủ tục.
Thông qua phát hành 9 triệu cổ phần Sadeco trái quy định, không thông qua đấu giá, đấu thầu, gây thất thoát của Sadeco 1.103 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị cáo Tề Trí Dũng, Hồ Thị Thanh Phúc, Đỗ Công Hiệp, nguyên kế toán trưởng Sadeco.
Đã chi tiền của Sadeco cho nhiều cá nhân đi tham quan, học tập kinh nghiệm tại nước ngoài trái quy định.
Gây thiệt hại cho Sadeco gần 3,6 tỷ đồng, gây thất thoát gần 2,2 tỷ đồng vốn nhà nước.
Đối với tội tham mô tài sản, 8 người có hành vi sai phạm trong việc sử dụng tiền từ nguồn tiền thù lao.
Và quỹ khen thưởng của người đại diện vốn không chuyên trách trong các năm 2016, 2017 và 2017.
Tổng số tiền họ chiếm hưởng, tham ô là hơn 4,7 tỷ đồng.
Có vai trò cầm đầu vụ án, bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên xây dựng Tân Thuận IPC, kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco.
Và 6 người khác cũng xin tòa phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Riêng ông Nguyễn Văn Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty IPC.
Đề nghị xem xét lại tội danh và hình phạt.
Trong phiên xét xử sơ thẩm hồi tháng 1, hội đồng xét xử nhận định hành vi của ông Tất Thành Cang.
Đã tạo điều kiện cho Tề Trí Dũng thực hiện việc chuyển nhượng 9 triệu cổ phần của Sadeco.
Cho công ty Nguyễn Kim gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà nước.
Đối với Tề Trí Dũng, hội đồng xét xử cho rằng bị cáo Dũng là chủ tịch hội đồng quản trị Sadeco.
Bị cáo biết việc chuyển nhượng cổ phần của Sadeco có vốn nhà nước phải qua đấu giá.
Xác định theo giá thị trường nhưng lại chỉ đạo cấp dưới.
Sử dụng kết quả thẩm định giá của doanh nghiệp không có chức năng thẩm định.
Thông qua quyết định bán cổ phần cho công ty Nguyễn Kim với giá 40.000 đồng một cổ phần.
Gây thiệt hại cho tài sản của nhà nước.
Ngoài ra, Tê Chí Dũng đã chỉ đạo cấp dưới tổ chức chi tiền của Sadeco cho nhiều cá nhân.
Đi du lịch nước ngoài dưới danh nghĩa tham quan, khảo sát, gây thất thoát hơn 2,1 tỷ đồng.
Và tham ô 4,6 tỷ đồng từ quỹ thủ lao khen thưởng của công ty.
Đối với bị cáo Hồ Thị Thanh Phúc, hội đồng xét xử đánh giá.
Bị cáo là người có vai trò quan trọng.
Tề Trí Dũng giúp sức tích cực cho Chủ tịch Hội đồng Quản trị trong tất cả các hành vi sai phạm.
Từ những phân tích trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Tất Thành Cang 10 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Tề Trí Dũng bị phạt 11 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
9 năm tù về tội tham mô tài sản.
Tổng hình phạt cho cả hai tội là 20 năm tù.
Bị cáo Hồ Thị Thanh Phúc, cựu tổng giám đốc Sadeco, lĩnh 9 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
7 năm tù về tội tham mô tài sản.
Tổng hình phạt cho cả hai tội là 16 năm tù.
Bảy bị cáo khác là đồng phạm của ông Dũng, Cang.
Bị mức phạt án từ 2 năm tù treo đến 13 năm tù.
Liên quan đến những vi phạm của cựu Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, tại kỳ họp thứ 31 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương diễn ra từ ngày 12 đến 14 tháng 11 năm 2021.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã đưa ra kết luận về ba vi phạm nghiêm trọng chính.
Ông Tất Thành Cang đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Hành vi bán rẻ đất công.
Giúp Nguyễn Kim thâu tóm Sadeco.
Vi phạm pháp luật về đất đai, quy chế làm việc.
Ông Tất Thành Cang đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Vi phạm thẩm quyền, nguyên tắc, quy trình xử lý công việc, vi phạm quy định của Thành ủy về quản lý.
Sử dụng tài sản tại các doanh nghiệp thuộc sở hữu Đảng bộ thành phố và các quy định pháp luật.
Trong việc quyết định chủ trương hợp tác kinh doanh, chuyển nhượng dự án.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất của các doanh nghiệp thuộc thành ủy.
Chấp thuận chủ trương để người đại diện phần vốn của thành ủy biểu quyết phát hành cổ phần cho cổ đông chiến lược tại doanh nghiệp.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để lĩnh vực được phân công phụ trách.
Có nhiều vi phạm pháp luật, gây thiệt hại lớn cho ngân sách Đảng bộ thành phố.
Ngoài ra, trong thời gian giữ cương vị thành ủy viên, ủy viên Ủy ban nhân dân thành phố.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải thành phố, ông Tất Thành Cang đã vi phạm quy định pháp luật về đất đai.
Và quản lý đầu tư xây dựng trong việc ký quyết định phê duyệt dự án và ký tắt hợp đồng dự án đầu tư xây dựng.
Bốn tuyến đường chính trong khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Thông báo nêu rõ, những vi phạm của đồng chí Tất Thành Cang là rất nghiêm trọng, gây bức xúc trong xã hội.
Làm ảnh hưởng lớn đến uy tín của Thành ủy thành phố, đến mức phải xem xét, thi hành kỷ luật.
Bán rẻ đất công.
Trước khi Ủy ban Kiểm tra Trung ương thông báo những vi phạm đối với ông Tất Thành Cang.
Ban Thường vụ Thành ủy thành phố đã thống nhất đề xuất kỷ luật ông Tất Thành Cang.
Vì liên quan đến những vi phạm tại dự án khu dân cư.
Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Cụ thể, ông Tất Thành Cang quyết định không đúng thẩm quyền, vi phạm các quy định của nhà nước.
Về quản lý tài sản, đầu tư trong các doanh nghiệp nhà nước, về kinh doanh bất động sản.
Không bảo đảm quy trình, nguyên tắc xử lý công việc của Đảng bộ thành phố.
Và thiếu kiểm tra trong triển khai thực hiện các quyết định của mình.
Dự án khu dân cư Phước Kiển được Ubnd thành phố chấp thuận địa điểm đầu tư cho công ty trách nhiệm hạn.
Một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận, công ty Tân Thuận vào năm 2009.
Ngày 5 tháng 6 năm 2017, công ty Tân Thuận, trực thuộc Văn phòng Thành ủy thành phố.
Chuyển nhượng hơn 320.000 m2 đất tại dự án khu dân cư Phước Kiển cho công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai.
Đây là khu đất có vị trí đẹp cạnh sông Sài Gòn, như công ty Tân Thuận bán giá 1,29 triệu đồng một mét vuông.
Thu về ngân sách hơn 419 tỷ đồng.
Sau khi khu đất đã được bán đứt, ngày 5 tháng 12 năm 2017, Văn phòng Thành ủy thành phố.
Đề nghị Sở Tài nguyên và Môi trường đánh giá lại giá trị khu đất.
Theo sở này, khu đất phần lớn là đất nông nghiệp, chỉ có hơn 480 m2 là đất ở.
Trong trường hợp nhà nước thu hồi đất thì đơn giá bình quân là hơn 1,7 triệu đồng một m hai.
Tổng giá trị khu đất sẽ là hơn 574 tỷ đồng.
Theo cách tính này, công ty Tân Thuận gây thất thoát hơn 150 tỷ đồng.
Ngày 27 tháng 12 năm 2017, Thường trực Thành ủy thành phố chỉ đạo dừng việc chuyển nhượng.
Yêu cầu đàm phán lại và báo cáo chi tiết.
Đến ngày 18 tháng 4 năm 2018, Ban Thường vụ Thành ủy thành phố yêu cầu công ty Tân Thuận.
Hủy hợp đồng chuyển nhượng khu đất cho Quốc Cường Gia Lai, không đồng ý bán chỉ định.
Bởi đây là tài sản kinh tế Đảng, nhưng tập thể thường trực và Ban Thường vụ Thành ủy thành phố.
Không biết việc ký chuyển nhượng vào thời điểm giao dịch.
Thời điểm khu đất được bán, thành phố chống vị trí bí thư thành ủy do ông Đinh La Thăng.
đã được Bộ Chính trị điều động làm Phó Ban Kinh tế Trung ương.
Còn ông Nguyễn Thiện Nhân chưa về thành phố.
Thành ủy thành phố lúc này do Phó Bí thư Thường trực Tất Thành Cang điều hành.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Tất Thành Cang với vai trò Phó Bí thư Thường trực Thành ủy đã đồng ý cho công ty Tân Thuận.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất mà không báo cáo cho tập thể thường trực thành ủy.
Và tập thể Ban Thường vụ Thành ủy theo quy định về quy chế quản lý, sử dụng tài sản là nhà.
Quyền sử dụng đất tại các công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thuộc sở hữu của Đảng bộ thành phố. Việc chuyển nhượng.
Đất không qua đấu giá cũng trái với các quy định. 3. Giúp Nguyễn Kim thâu tóm Sadeco. Công an thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ông Tề Chí Dũng.
Sinh năm 1981, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận.
IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn, Sadeco, công ty con của IPC.
Và bà Hồ Thị Thanh Phúc, sinh năm 1977, nguyên tổng giám đốc Sadeco.
Để điều tra hai tội danh tham mô tài sản và vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trước đó, thanh tra thành phố đã có kết luận chỉ ra nhiều sai phạm của IPC.
Trong đó có việc Sadeco phát hành 9 triệu cổ phần cho cổ đông chiến lược là công ty Nguyễn Kim.
Viết tắt là Nguyễn Kim, khiến ngân sách thành phố bị thiệt hại hơn trăm tỷ đồng.
Trong đó, ông Dũng có nhiều động thái giúp Nguyễn Kim thâu tóm Sadeco với 54% cổ phần.
IPC chỉ còn 28.
Thanh tra thành phố cho biết, tháng 3 năm 2015, IPC bán đấu giá hơn 5,2 triệu cổ phần Saneco cho công ty Exim.
Viết tắt Exim, với giá 26.100 đồng trên một cổ phần.
Việc này làm giảm tỷ lệ vốn góp của IPC tại Sadeco từ 74,8% xuống 44%.
Đến tháng 9 năm 2016, Exim bán toàn bộ cổ phần trên cho Nguyễn Kim với giá 57.000 đồng.
Một cổ phần.
Cuối năm đó, Nguyễn Kim đề xuất mua thêm cổ phần để trở thành cổ đông chiến lược của Sadeco.
Sadeco sau đó ra nghị quyết thống nhất chủ trương hợp tác chiến lược với Nguyễn Kim.
Nguyễn Kim trở thành cổ đông chiến lược.
Đến tháng 6 năm 2017, Hội đồng Quản trị Sadeco có tờ trình trình Đại hội cổ đông.
Đề xuất phát hành 9 triệu cổ phần cho cổ đông chiến lược là Nguyễn Kim để tăng vốn điều lệ.
Sau đó, cuối tháng 6 năm 2000.
Đại hội đồng cổ đông Sadeco đã thông qua việc này.
Lúc đó, nhóm đại diện vốn của IPC tại Sadeco, thời kỳ liên quan có ông Dũng.
Đã biểu quyết đồng ý 100.
Việc này làm giảm tỷ lệ sở hữu của IPC tại Sadeco từ 44% xuống 28,4%.
Điều đáng nói là khi Exim chuyển nhượng cổ phần cho Nguyễn Kim là 57.000 đồng một cổ phần.
Tháng 9 năm 2016, thì Sadeco chuyển nhượng cho Nguyễn Kim là 40.000 đồng một cổ phần.
Tháng 6 năm 2021.
Thanh tra thành phố nhận định, hành vi này của Sadeco được cho là gây thiệt hại ít nhất 153 tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Đó là chưa kể, sang đầu năm 2017, nhà đất khu Nam Sài Gòn ảnh hưởng cơn sốt đất.
Giá tăng rất nhiều nên thiệt hại trên thực tế là rất lớn.
Ngoài ra, phi vụ bán chỉ định cổ phần này cũng giúp Nguyễn Kim thâu tóm Sadeco khi chiếm hơn 54% cổ phần.
Chưa kể, sau khi bị cơ quan thanh tra phát hiện.
Thì IPC và Sadeco tìm cách đối phó.
Cụ thể, ngày 4 tháng 9 năm 2018, Sabeco tổ chức đại hội cổ đông bất thường.
Thông qua việc thu hồi cổ phần đã phát hành cho Nguyễn Kim.
Động thái này của IPC và Sadeco bị thanh tra thành phố cho là xem thường kỷ luật, kỷ cương.
Có dấu hiệu đối phó, gây trở ngại cho hoạt động thanh tra.
Vì vậy, tháng 10 năm 2018, Ủy ban nhân dân thành phố đã đình chỉ công tác đối với ông Dũng.
Liên quan đến phi vụ trên, thanh tra thành phố xác định.
IPC thực hiện việc này theo văn bản số 495 ngày 18 tháng 5 năm.
Truyền đạt ý kiến chấp thuận chủ trương của Phó Bí thư Thường trực Thành ủy thành phố.
Thời điểm này là ông Tất Thành Cang.
Thưa quý vị và các bạn, vi phạm của những cựu lãnh đạo nói trên là rất nghiêm trọng.
Tạo dư luận xấu, bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Làm ảnh hưởng sâu đến uy tín của tổ chức đảng.
Những cán bộ trên đã và sẽ chịu những bản án nghiêm minh của pháp luật.
Về những hành vi sai trái của mình.
Đây cũng là bài học cảnh tỉnh tới những đối tượng có ý định lạm quyền.
Coi thường pháp luật Việt Nam.
Những kết luận mới nhất trong phiên phúc thẩm vụ án Tất Thành Cang.
sẽ được chúng tôi cập nhật tới quý vị và các bạn trong những video tiếp theo.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.